Vấn đề là phát triển kinh tế của người dân, trong đó thì vấn đề nhu cầu đi lại rồi như là cái vấn đề du lịch đấy, hiện nay là thôn Mã Pí Lèng cũng đang có rất nhiều du khách đấy để đến tham quan.
Rồi là du lịch thì sau khi có cái cầu này thì rất là thuận tiện.
Đối với Mã Pì Lèng thì đó là hệ thống núi rất hùng vĩ, và bên cạnh hệ thống núi đó là một cái dòng sông Nho Quế tuyệt đẹp.
Thì từ trên cao chúng tôi nhìn xuống chẳng hạn thì đó là một cái nó giống như một hình ảnh của một mái tóc dài của một thiếu nữ chẳng hạn.
Thì đấy là cái cảm xúc mà khi chúng tôi nhìn và đến với Mã Pí Lèng.
Cái điều mà mình ấn tượng nhất là chắc có lẽ là dành riêng cho Việt Nam, dành riêng Việt Nam ở đây có một hình mà tạo nên gần như là một chữ V.
Một chữ V của Việt Nam, cái biểu tượng của Việt Nam và kèm theo mây ở trên đó thì vô cùng hùng vĩ. Và mình.
Mình hy vọng rằng sẽ đầu tư nhiều hơn nữa khu vực này để phát triển hơn nữa và du khách biết đến cái hẻm Tu Sản này nhiều hơn nữa.
Dự án xây dựng cầu dân sinh nằm trong chương trình xây dựng nông thôn mới đối với các xã huyện nghèo, phủ khắp 51 tỉnh thành trên cả nước.
Với sự tài trợ của Ngân hàng Thế giới WB với con số là 9.200 tỷ đồng.
Toàn bộ dự án thực hiện trong 5 năm từ năm 2000.
Hiện tại, 2.000 cây cầu đã được khởi công.
Và 1.600 cầu đã hoàn thành, mang lại hiệu quả cho bà con vùng sâu, vùng xa.
Trong 3 năm mới đã thực hiện được khoảng 75% của chương trình.
Tức là mình đã hoàn thành được khoảng 1.600 cầu trên.
2174. Công trình cầu như thế này thì sẽ có tuổi thọ là 50 năm.
Những công trình mà lớn hơn thì tuổi thọ 75 năm.
Những công trình mà cầu thép, cầu treo thì tuổi thọ là 25 năm.
Dự án cũng mang lại nhiều cái ý nghĩa giải quyết đáng kể.
Trong cái thực hiện mà xóa đói giảm nghèo của quốc gia mình.
Chúng ta vẫn thường biết đến các tỉnh ở miền núi Tây Bắc với núi rừng trùng điệp.
Với những dòng sông và con suối phong cảnh hết sức là hữu tình.
Thế nhưng thật khó để có thể hình dung được hết nỗi khó khăn vất vả của người dân.
Khi hàng ngày phải đi lại qua những dòng sông con suối, đặc biệt là trong mùa mưa lũ.
Và những cây cầu dân sinh như thế này đã được hình thành nên.
Để giúp cho người dân có thể đi lại một cách an toàn hơn.
Và đặc biệt trong mùa xuân này, những người dân ở thôn Mã Pì Lèng.
Xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã vui hơn rất nhiều.
Và chắc chắn họ sẽ đi qua những cây cầu này để cùng nhau chúc Tết.
Và chúc một năm mới thật nhiều may mắn và hạnh phúc.
Tây Bắc là vùng khó khăn nhất trên cả nước.
Vì vậy trong 10 năm qua, các tỉnh miền núi Tây Bắc đã được đầu tư nâng cấp.
Sửa chữa các tuyến đường bộ.
Quốc lộ 4C nếu như trước kia với rất nhiều đường cong cua bán kính nhỏ.
Nhiều điểm đen giao thông, thì nay các tuyến đường đã được mở rộng.
Hệ thống hộ lan an toàn giao thông được lắp đặt, bảo đảm chất lượng cho các tuyến đường.
Những con đường kết nối vùng miền đã, đang và sẽ tiếp tục được đầu tư trong thời gian tới.
Để Tây Bắc nói chung và Hà Giang nói riêng trở thành điểm đến hấp dẫn với du khách.
Góp phần phát triển du lịch cho khu vực đầy tiềm năng này.
hệ thống hộ lan an toàn giao thông được lắp đặt bảo đảm chất lượng cho các tuyến đường bộ
Tâm huyện lỵ thì đã được giải thảm bê tông nhựa và xây dựng hệ thống an toàn giao thông đảm bảo theo đúng quy chuẩn 41 của Bộ Giao thông Vận tải. Tây Bắc ư có riêng gì Tây Bắc, khi lòng ta đã hóa những con tàu, khi tổ quốc bốn bề lên tiếng hát, tâm hồn ta là Tây Bắc chứ còn đâu.
Lời thơ của nhà thơ Chế Lan Viên như gợi nhắc về một thời kỳ xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Con tàu Tây Bắc đã trở thành biểu tượng của những chuyến đi, của những khát khao cống hiến cho đồng bào, góp công sức để xây dựng đất nước của thanh niên.

Hôm nay, những bước chân của các cán bộ công nhân ngành giao thông vận tải cũng đang đến với khắp các nẻo đường.
Đến với vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn để kết nối thành thị với nông thôn, miền ngược với miền xuôi được nối gần hơn trong sự nghiệp đi trước mở đường.
Rất là nhiều chỗ đang cần thiết phải làm.
Hy vọng rằng ấy, với cái hiệu quả của dự án đã mang lại cũng như những cái khát khao của đồng bào vùng sâu vùng xa, chính phủ và các cơ quan.
Liên quan của chính phủ sẽ ủng hộ để chúng ta tiếp cận được cái nguồn vốn tiếp theo bằng cái nguồn vốn vay ưu đãi của World Bank để thực hiện cái giai đoạn 2.
Trên những nẻo đường của đất nước hôm nay, xe người nhộn nhịp ngược xuôi với những chuyến đi vào Nam ra Bắc, đưa đón những người con xa xứ về quê vui xuân đón Tết cùng gia đình họ hàng.
Và cả những chuyến xe đến những vùng đất để khám phá thiên nhiên tươi đẹp và những vùng miền văn hóa đặc sắc.
Đến thăm cột cờ Lũng Cú.
Trình thiêng liêng với nhân dân cả nước.
Ngắm những thửa ruộng bậc thang với màu vàng rực của lúa chín hay màu hồng phớt của hoa tam giác mạch.
Từ đỉnh cột cờ thiêng liêng của Tổ quốc, ngắm nhìn lá cờ tung bay trong gió, mỗi người sẽ cảm nhận được lòng tự hào dân tộc và những cảm xúc đặc biệt trong tâm hồn.
Hà Giang, mảnh đất thiêng liêng nơi địa đầu của Tổ quốc.
Dưới chân cột cờ Lũng Cú, mỗi người con đất Việt đều cảm nhận một niềm tự hào sâu sắc và nguyện đóng góp một phần công sức nhỏ bé của mình.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu.